Tại Quảng Bình, hiện đang là thời điểm mà bà con nông dân xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch đang khẩn trương chăm sóc rau màu và hoa để kịp phục vụ cho Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Thế nhưng thời tiết mưa dầm và rét đậm rét hại trong những ngày gần đây đang khiến cho việc chăm sóc, điều chỉnh để hoa nở đúng dịp Tết của bà con địa phương trở nên đầy khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là làng hoa Lý Trạch, chuyên trồng các loại hoa lớn nhất tại tỉnh Quảng Bình.
Nhiều năm trở lại đây, cũng nhờ trồng hoa mà đời sống của gia đình ông Nguyễn Hữu Khiều cùng hàng trăm hộ dân địa phương được cải thiện đáng kể.
Vụ hoa Tết năm nay, ông Khiều mở rộng diện tích trồng thêm hoa ly, bởi đây là loại hoa có giá trị kinh tế cao và được nhiều người yêu thích.
Nông nghiệp tỉnh Quảng Bình cũng cần có sự quan tâm hỗ trợ về kỹ thuật và cây giống, giúp người dân yên tâm sản xuất, sớm vượt qua những khó khăn do biến đổi của thời tiết.